Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay xin được mở đầu với những tin chính.
Nhà hát Công an Nhân dân đón nhận huân chương lao động hạng nhì nhân dịp kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Xử lý nghiêm hành vi tung tin đồn thất thiệt gây ảnh hưởng và thiệt hại đến nền kinh tế và môi trường đầu tư.
công an lào cai bắt giữ đối tượng vận chuyển tám bánh heroin cùng bốn kg ma túy đá

Thưa quý vị, trong không khí chào mừng kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2022, kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Nhà hát Công an Nhân dân.
Tháng 4 năm 1982, 27 tháng 4 năm 2022 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các bộ ngành địa phương và công an các đơn vị địa phương.
Suốt chặng đường 40 năm xây dựng và trưởng thành, Nhà hát Công an Nhân dân đã xây dựng thành công nhiều vở diễn.
Chương trình nghệ thuật ca ngợi Đảng, Bác Hồ, chiến công, truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Phản ánh công cuộc đổi mới của đất nước, đồng thời đi sâu vào phản ánh đề tài bảo vệ an ninh trật tự.
Vì bình yên cuộc sống đã gây được ấn tượng mạnh trong giới chuyên môn nghệ thuật và khán giả cả nước.
Bằng lối diễn dung dị truyền cảm, Nhà hát Công an Nhân dân đã xây dựng phong cách riêng.
Được công chúng ghi nhận và mến mộ và được biểu diễn tại nhiều nước trên thế giới.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu chính trị đối ngoại, giao lưu quốc tế, biểu diễn phục vụ cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Với những đóng góp thành tích cho nền nghệ thuật công an nhân dân và của đất nước.
Nhà hát Công an Nhân dân đã vinh dự được nhà nước trao tặng huân chương lao động hạng nhì.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong sự nghiệp bảo vệ phát triển đất nước trong tình hình mới, đặt ra nhiều nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Trong đó có vai trò nhiệm vụ trên mặt trận văn hóa tư tưởng của các nghệ sĩ, chiến sĩ công an nhân dân.
Thứ trưởng đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Nhà hát Công an Nhân dân.
Cần tiếp tục tìm tòi, đầu tư, xây dựng nhiều tác phẩm có chất lượng để giới thiệu rộng rãi hơn nữa.
Tới cán bộ chiến sĩ, nhân dân và bạn bè quốc tế.
Về công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Những chiến công, thành tích, hành động dũng cảm, hình ảnh đẹp của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tạo chất lượng trong các hoạt động văn hóa văn nghệ, chủ động mở rộng quan hệ hợp tác, giao lưu quốc tế.
Các nghệ sĩ, diễn viên nhà hát Công an Nhân dân.
Phấn đấu thực sự là những chiến sĩ sung kích trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Chăm lo xây dựng đơn vị trong sạch, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong giai đoạn mới.
Nhân dịp này, Nhà hát Công an Nhân dân đã tổ chức biểu diễn vở nhạc kịch Người cầm lái.
Đây là vở nhạc kịch đầu tiên được thể hiện ở hình thức giao hưởng đại hợp xướng của nghệ thuật Hàn Lâm.
Khai thác đậm nét hình tượng Bác Hồ với lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là lực lượng điệp báo trong kháng chiến với sự tham gia của gần 200 nghệ sĩ.
Nằm trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Nhà hát Công an Nhân dân.
Vào tối ngày hôm qua 23 tháng 4 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Nhà hát Công an Nhân dân đã công diễn bản dựng mới nhất vở kịch Bản danh sách điệp viên.
Đây là một trong ba vở diễn lớn được dàn dựng công phu, biểu diễn phục vụ cán bộ chiến sĩ nhân dân trong dịp này.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chúc mừng các nghệ sĩ.
Nội dung vở kịch kể về những chiến công, hy sinh thầm lặng của điệp báo Công an Hà Nội trong kháng chiến.
Sau khi Hiệp định Geneva được ký kết, thực dân Pháp rút quân khỏi Việt Nam.
Cài lại một mạng lưới gián điệp dày đặc nhằm âm mưu phục vụ kế hoạch hậu chiến.
Danh sách này có vai trò quan trọng trong quyết định vận mệnh chính trị ở Việt Nam khi đó.
Nên cả đế quốc Mỹ, chính quyền Việt Minh và thực dân Pháp đều quyết tâm nắm giữ bản danh sách này.
Thì đây là một cái vở tôi cho là nó là kinh điển của những cái vụ án của công an.
Là một. Cái thứ hai nữa là đỉnh cao, một trong những đỉnh cao của những cái tác phẩm nói về tình báo.
Thế và vì nó thay đổi lớp diễn viên, ngày xưa lớp diễn viên khác, bây giờ lớp diễn viên khác.
Thì lại phải dựng theo một kiểu khác. Vẫn câu chuyện ấy, vẫn cái cô ấy đóng Bella.
Rồi ông ấy đóng hăng ri thọ, thế nhưng mà bây giờ là mình phải thay đổi.
Vẫn câu chuyện đấy nhưng để cho nó hấp dẫn hơn và nó hợp với lại cái giai đoạn này hơn.
Để cho khán giả biết được rằng là nhà hát kịch Công an Nhân dân có rất nhiều vở về đề tài công an cũng như đề tài xã hội rất hay.
Bản danh sách điệp viên là một trong số tác phẩm ăn khách về lực lượng công an nhân dân.
đến nay vẫn được nhận được rất nhiều thông tin và rất nhiều thông tin về lực lượng công an nhân dân
Lại, trong đó có đoàn kịch Nhà hát Công an Nhân dân.
Trong bản dựng lần này, vở kịch đã được xử lý mới hơn bằng các thủ pháp của sân khấu đương đại.
Cùng với sự tham gia diễn xuất của nhiều gương mặt mới.
Vở diễn hướng tới đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của cán bộ chiến sĩ nói riêng, khán giả hiện nay nói chung.
Trước đây khi mà còn đang là sinh viên ở trường sân khấu điện ảnh.
Thì mình đã có một cái mơ ước là sau này ước gì mình được diễn cái vở diễn này.
Bởi vì đây là một vở diễn thực sự là rất là kinh điển và nổi tiếng.
Nên là ngày hôm nay khi mà cái ước mơ đấy của mình nó trở thành hiện thực thì cảm thấy rất là hạnh phúc.
Cũng ý nghĩa hơn nữa khi mà cái vở diễn này mình được tham gia lại nằm trong chuỗi những cái chương trình kỷ niệm 40 năm thành lập Nhà hát Công an Nhân dân.
Nên là mình cảm thấy đây có lẽ là một cái cột mốc vô cùng đáng nhớ của mình.
Mình ấn tượng với tất cả các nét diễn của các diễn viên, đặc biệt là diễn viên Bảo Thanh.
Và sự hy sinh của.
Những chiến sĩ công an như là nhân vật Huệ.
Và mình sau khi xem xong thì mình cảm thấy rất là xúc động.
Và cảm thấy rất tự hào về đất nước của mình ạ.
Với ý nghĩa và nội dung hấp dẫn của kịch bản.
Bản dựng mới của vở diễn Bản danh sách điệp viên lần này.
Vẫn giữ được nguyên gốc nhưng mang lại hơi thở thời đại và hấp dẫn khán giả.
Để lại trong lòng người xem những ấn tượng và cảm xúc rất đẹp về người chiến sĩ công an.
Vừa khâm phục vừa yêu mến.

Với những người chiến sĩ trên mặt trận gìn giữ an ninh.
Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần.
Tối ngày 22 tháng 4 tại Hà Nội.
Nhà hát Công an Nhân dân đã tổ chức chương trình nghệ thuật hòa nhạc đặc biệt.
Với chủ đề Tự hào người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Tới dự có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đại tướng Tô Lâm.
ủy viên bộ chính trị bộ trưởng nguyễn phạm minh chính
đại tướng bộ công an
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Tác phẩm âm nhạc trong chương trình.
Được chia thành 3 phần.
Ca ngợi Tổ quốc, ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Ca ngợi truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Các tác phẩm đã truyền tải đi nhiều thông điệp ý nghĩa.
Khắc họa đậm nét hơn hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Luôn sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì nhân dân phục vụ.
Đêm nhạc mang đến nhiều cảm xúc cho khán giả.
Qua đó tiếp tục xây dựng và lan tỏa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
thân thiện, gần gũi và đẹp hơn trong lòng nhân dân.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Hướng tới kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 40 năm ngày thành lập Nhà hát Công an Nhân dân.
Ngày 22 tháng 4 tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đã chủ trì phiên họp thứ hai của ban chỉ đạo.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới.
Thường trực Ban chỉ đạo tiếp thu ý kiến tham gia của các thành viên Ban chỉ đạo.
Khẩn trương hoàn thiện dự thảo quy chế hoạt động của ban chỉ đạo.
Kế hoạch tổ chức tổng kết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và đề cương hướng dẫn tổng kết để trình ký ban hành và tổ chức triển khai thực hiện.
Quá trình thực hiện phải thường xuyên chú trọng công tác theo dõi, hướng dẫn, đôn đốc kiểm tra.
Để bảo đảm bám sát các mục tiêu, yêu cầu, nội dung nhiệm vụ tổng kết đã đề ra.
Ngày 19 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức buổi làm việc.
Trao đổi kết quả công tác phối hợp theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Trần Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên.
Và Môi trường đồng chủ trì buổi làm việc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục trao đổi phối hợp với Bộ Công an.
Thực hiện kết nối chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về đất đai hoàn thành trong tháng 6 năm 2024.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với các đơn vị của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong công tác bảo vệ môi trường của đất nước.
Xử lý nghiêm tội phạm vi phạm pháp luật về môi trường.
Các đảng ủy, học viện, trường Công an Nhân dân.
Phải tập trung lãnh đạo, tăng cường đẩy mạnh công tác phát triển đảng viên trong sinh viên.
Tập trung cả về số lượng và chất lượng.
Đi đôi với nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo.
Nhằm hướng tới mục tiêu chung xây dựng Đảng gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đó là một trong những chỉ đạo trọng tâm của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với các đơn vị chức năng và các học viện trường Công an Nhân dân.
Về công tác phát triển Đảng trong sinh viên các trường Công an Nhân dân.
Diễn ra vào sáng ngày 19 tháng 4 tại Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát về công tác phát triển đảng viên.
Tại tổ chức đảng, kịp thời chấn chỉnh xử lý mọi khuyết điểm vi phạm nảy sinh trong công tác phát triển đảng viên trong sinh viên.
Thưa quý vị, thị trường tài chính tiền tệ chứng khoán là thị trường hết sức nhạy cảm.
Khi xuất hiện các tin đồn sẽ ảnh hưởng lớn tới thị trường và quyết định của nhà đầu tư.
Những tin đồn thất thiệt từ chỗ gây nhiễu loạn, hoang mang.
Còn có thể dẫn đến các thiệt hại nặng nề cho doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
thời gian qua tài chính tiền tệ chứng khoán là thị trường hết sức nhạy cảm
Tin sai sự thật chưa được kiểm chứng về các vi phạm liên quan đến lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Đang gia tăng trên mạng xã hội.
Điều này thì gây hoang mang trong dư luận và ảnh hưởng tiêu cực tới môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Thời gian gần đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố điều tra một số vụ án hình sự.
Liên quan đến vi phạm trên lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Xảy ra tại tập đoàn FLC.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Công ty cổ phần Louis Holdings.
Đây đều là những vụ án nghiêm trọng, phức tạp.
Và việc khởi tố, bắt tạm giam một số lãnh đạo doanh nghiệp để điều tra.
Được đông đảo dư luận quần chúng nhân dân đặc biệt quan tâm, ủng hộ.
Tôi đánh giá cao những cái hành động của cơ quan quản lý trong thời gian vừa qua.
Bởi vì nó cho thấy là những cái quyết tâm của cơ quan của chính phủ.
Cũng như là các cơ quan chức năng.
Cho một thị trường phát triển lành mạnh.
Và bền vững hơn trong tương.
Cái việc mà thời gian vừa qua là cơ quan công an.
Mà cụ thể ở đây là Bộ Công an.
Đã đưa những cái vụ án ra ánh sáng và xử lý nghiêm minh.
Theo định của pháp luật.
Thì theo tôi đó đánh giá rất cao vai trò của lực lượng công an.
Trong những cái vụ việc này.
Và đồng thời với cái đà này.
Thì tôi cũng đề nghị là Bộ Công an làm sao để tiếp tục.
Để cái thị trường được trở về với lại chính nó.
Lợi dụng việc cơ quan điều tra khởi tố.
Điều tra các vụ án trên.
Một số cá nhân đã sử dụng mạng xã hội.
Đăng tải thông tin thất thiệt.
Về các vi phạm liên quan đến lĩnh vực tài chính.
Ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Trên các group, hội nhóm.
Hàng loạt những clip bình luận theo kiểu.
Thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ khởi tố.
Xử lý những cá nhân này, doanh nghiệp kia.
Đã tác động mạnh tới thị trường chứng khoán.
Và nhiều tổ chức cá nhân.
Nhiều các cái nhà đầu tư.
Đã bỏ chạy khỏi.
Nhiều loại hàng hóa.
Đặc biệt là những cái loại hàng hóa.
Của cái họ FLC.
Và của các cái trái phiếu.
Mà các cái doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp bất động sản.
Và từ đó làm xáo trộn cái thị trường.
Và chúng ta thấy cái VN Index.
Nó đã giảm một cách nhanh chóng.
Từ cái mức tương đối cao hơn 1.500 điểm.
xuống mức dưới một năm trăm linh
Đây không phải lần đầu tiên xuất hiện.
Những thông tin thất thiệt.
Làm ảnh hưởng tiêu cực tới thị trường chứng khoán.
Trước đó, những tin đồn không có căn cứ.
Liên quan đến lãnh đạo một ngân hàng.
vào năm hai nghìn mười ba
Cũng khiến các nhà đầu tư.
Liên tục bán tháo cổ phiếu.
Thị trường chứng khoán bốc hơi.
Khoảng 1,6.
Tỷ đô la Mỹ trên cả.

trong khoảng thời gian từ tháng một

xuất hiện nhiều hơn

Qua rà soát.
Thì chúng tôi thấy là có khoảng.
Hàng trăm những cái group nhóm đó.
Đưa những cái thông tin như vậy.
Và cái việc này nó.
Ảnh hưởng rất là tiêu cực.
Đến cái nhà đầu tư.
Ở trong nước, nhà đầu tư ở nước ngoài.
Đối với doanh nghiệp trong nước.
Và nó ảnh hưởng rất là.
Nghiêm trọng tới cái sự.
Ổn định của nền kinh tế đất nước chúng ta.
Mạng xã hội Facebook, TikTok, Zalo.
Được sử dụng khá phổ biến.
Tuy nhiên, đây cũng là phương tiện.
Để các đối tượng phạm tội.
Lợi dụng đăng tải thông tin sai sự thật.
Việc tin giả tràn lan.
Đặc biệt lĩnh vực tài chính, bất động sản.
Không chỉ tác động xấu dư luận xã hội.
Tâm lý nhà đầu tư.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự ổn định.
Của nền kinh tế đất nước.
Đang trong đà phục hồi sau Covid-19 hiện nay.
Chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện.
Phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và hội nhập quốc tế xác định.
Bảo vệ an ninh kinh tế là bảo vệ an ninh quốc gia.
Chính vì vậy, thời gian qua.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành.
Thực hiện một loạt biện pháp ổn định.
Môi trường đầu tư kinh doanh.
Trong đó thì Bộ Công an có trách nhiệm.
Phối hợp với Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước.
Và các cơ quan liên quan tăng cường.
Nắm tình hình thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Đồng thời xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là các hành vi đưa tin thất thiệt.
Không chính xác gây mất an ninh.
An toàn thị trường, đảm bảo sự minh bạch.
Và quyền lợi bền vững cho nhà đầu tư.
Ngày 14 tháng 4.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Đã khởi tố bị can, bắt khẩn cấp đối tượng.
Đặng Như Quỳnh để điều tra về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan an ninh điều tra xác định.
Bị can Quỳnh đã đăng tải các thông tin.
Không đúng sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Có hàm ý.
Một số cá nhân là đại diện của các công ty.
đang niêm yết trên sàn chứng khoán.
Sắp bị bắt, xử lý hình sự.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán.
Làm thiệt hại về kinh tế.
Uy tín của tổ chức, cá nhân và nhà.
Thực hiện nghiêm túc quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Rất quyết liệt chỉ đạo.
Tăng cường các biện pháp bảo vệ an ninh kinh tế.
Đối với tinh thần là.
Mọi hoạt động vi phạm pháp luật.
Có hoạt động tung tin đồn thất thiệt.
Làm ảnh hưởng đến môi trường đầu tư.
Đều phải được phát hiện.
Xử lý kịp thời, nghiêm minh.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên.
Người sử dụng mạng.
Xã hội bị truy cứu trách nhiệm.
Về tội danh này.
Trong đó không chỉ có những người cố tình câu.
View để nổi tiếng mà còn.
Có cả phần tử bất mãn.
Chống đối chính quyền, cố tình gây biến động.
Thị trường tài chính.
Bộ Công an đã và đang chỉ đạo.
Công an các đơn vị địa phương.
Tập trung rà soát, phát hiện.
Và có thể khẳng định.
Mọi tài khoản mạng xã hội.
Mọi hành vi đưa tin thiếu kiểm chứng.
Trên không gian mạng.
Đều đang được lực lượng công an.
Đối tượng hành vi có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật sẽ có những hình thức.
Xử lý nghiêm minh.
Trong thời gian tới, theo đúng quy định.
Của pháp luật.
Về mặt hành chính thì chúng ta có một nghị định 15.
Năm 2020 của chính phủ.
Mà cụ thể ở đây là điều 101.
Về xử lý các hành vi.
Mà đưa thông tin thất thiệt.
Lên trên mạng bưu chính viễn thông.
Và ngoài ra.
Thì chúng ta cũng có thể xử lý hình sự.
Theo quy định của.
Bộ luật hình sự.
độ bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Cụ thể đó là điều 150.
Đối với cái tội hành vi vu khống.
Hoặc là điều 331.
Nhằm đảm bảo thị trường chứng khoán.
Tiếp tục minh bạch, ổn định.
Bộ Tài chính đã chỉ đạo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Triển khai các biện pháp cụ thể.
Đồng bộ, tích cực hoàn thiện.
Khung pháp lý cho thị trường.
Do vậy, các chuyên gia cho rằng.
Trong dài hạn, thị trường chứng khoán sẽ tăng trưởng.
Ổn định và bền vững.
Nhà đầu tư cần phải hết sức tỉnh táo.
Để xem xét những cái thông tin đó.
Và tránh đưa ra những cái quyết định.
Mà dựa trên những thông tin.
Mà nó chưa có căn cứ.
Chúng ta cần phải có những cái quyết định.
Phù hợp ở từng thời điểm để có thể.
Làm sao để bảo vệ cái tài sản của mình.
Tránh nghe những theo thông tin.
Tin đồn thất thiệt.
Hiện Bộ Công an đã và đang tiếp tục thu thập.
Củng cố tài liệu chứng cứ về các hành vi.
Đưa tin đồn thất thiệt.
Thiếu kiểm chứng, vi phạm pháp luật.
Về lĩnh vực tài chính.
Kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với những đối tượng vi phạm.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến lợi ích chính đáng.
hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nhân đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Môi trường đầu tư kinh doanh.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Hôm qua ngày 23 tháng 4.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng công an huyện Mường Khương.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Đã bắt giữ thành công một đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Cùng 4 kg ma túy đá.
Khoảng 15 h 30 ngày 23 tháng.
Tại khu vực đường quốc lộ 4D.
Thuộc địa phận thôn Giáp Cư, xã vùng Lùng Vai.
Huyện Mường Khương, Lào Cai.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục.
Bao vây và bắt giữ thành công đối tượng.
Giàng Xeo Chúng chú tại xã Thanh Bình.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép.
Tám bánh heroin và 4 kg ma túy đá.
Bước đầu Giàng Xeo Chúng khai nhận.
Mang số ma túy trên xuống thành phố Lào Cai.
Để bán cho một đối tượng không rõ tên tuổi.
Để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Hải Phòng phát hiện.
Và thu giữ hàng nghìn bình khí N2O.
Còn gọi là khí cười.
Tại các cơ sở sang chiết chui.
Chuyên phục vụ các quán karaoke, quán bar.
Trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Và các địa phương xung quanh.
ngày hai mươi ba tháng bốn
Tổ công tác công an thành phố Hải Phòng.
Bất ngờ kiểm tra một cơ sở sản xuất.
Tại lô 9.
Phường Đằng Hải, quận Hải An.
Phát hiện cơ sở này đang có hành vi.
Sang chiếc bình khí cười.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ.
Gần 1.200 bình kim loại có kích thước.
Và màu sắc khác nhau.
Nhiều máy phục vụ việc sang chiết.
cân điện tử cùng các tăng vật khác.
Đại diện cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Không có hóa đơn giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ loại khí trên.
Trước đó tại khu vực phường Đằng Lâm.
Quận Hải An, quận Đồ Sơn.
Công an thành phố Hải Phòng cũng đã phát hiện.
Và thu giữ gần 1.700 bình khí N2O.
Mở rộng điều tra vụ nhóm game thủ.
Liên minh huyền thoại gây ra hàng loạt vụ cướp xe máy.
Ở Hà Nội.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Vừa bắt giữ thêm một đối tượng.
Thu giữ 75 xe máy chưa rõ nguồn gốc.
Cụ thể ngày hôm nay.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Cho biết đã phối hợp với công an quận Hà Đông.
Bắt giữ Trần Hữu Đạt.
Trú tại phường Vạn Phúc, quận Hà Đông.
Thu giữ 75 chiếc xe máy chưa rõ nguồn gốc.
Đạt là đối tượng đã mua xe máy.
Do nhóm game thủ Liên minh huyền thoại.
Cướp của người đi đường ở Hà Nội.
Sau đó tháo phụ tùng hoặc bán lại kiếm lời.
Trước đó, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tám đối tượng từ 16 đến 20 tuổi.
Cùng chú tại Hà Nội.
Và một số đối tượng trú tại tỉnh Thái Bình.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Liên hoàn giữa ba ô tô.
Làm một người chết và 8 người bị thương.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang khẩn trương điều tra.
Và bước đầu xác định lái xe dương tính với ma túy.
Qua test nhanh, công an thị xã Đức Phổ.
Phát hiện lái xe Huỳnh Văn Phong, 49 tuổi.
Ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều khiển xe đầu kéo bồn.
Mang biển kiểm soát 50 LD.

Đến chiều nay 24 tháng 4.
Sáu người đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đặng Thùy Trâm.
Hai người bị thương nặng.
Chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Được biết những người bị tai nạn là họ hàng.
Đang từ Khánh Hòa về Quảng Ngãi dự đám giỗ.
Trước đó khoảng 0 giờ ngày 24 tháng.
Trên đoạn quốc lộ 1A.
Thuộc thôn Vĩnh An, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ.
Xe đầu kéo biển kiểm soát 50 LD.
Gây tai nạn giao thông liên hoàn.
Với hai ô tô khách.
Làm một người tử vong tại chỗ.
Và 8 người bị thương.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau một tuần bận rộn vào những ngày nghỉ cuối tuần.
Thì chúng ta thường lựa chọn nghỉ ngơi bên gia đình.
Tuy nhiên, bằng tinh thần trách nhiệm.
Của tuổi trẻ.
Với cộng đồng xã hội.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Điện Biên.
Đã tổ chức hoạt động Ngày Chủ nhật xanh.
Bảo vệ dòng sông quê hương.
Từng chiếc túi ni lông.
Vỏ hộp chai nhựa.
Bị vứt bỏ trên dòng nước.
Nay được thu dọn gọn gàng.
Trả lại màu xanh cho dòng sông Nậm Rốm.
Con đường bên sông này cũng khoác lên mình.
Một tấm áo mới, sạch sẽ.
và thoáng đẳng hơn.
Chung vai góp sức, cần mẫn từng chút một.
Chương trình Ngày Chủ nhật xanh.
Bảo vệ dòng sông quê hương.
Là phần việc thanh niên được Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Điện Biên.
Duy trì đều đặn hàng tháng.
Với mong muốn.
Cùng cộng đồng chung tay bảo vệ môi trường.
Xanh, sạch, đẹp.
Xây dựng một Điện Biên văn minh, phát triển.